Trong năm 2017, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La là một trong số những địa phương chịu ảnh hưởng do trận lũ lịch sử vào tháng 10.
Vào thời điểm đã cận kề Tết Nguyên đán, cấp ủy, chính quyền địa phương cùng người dân đang hết sức nỗ lực khắc phục hậu quả mưa lũ.
Khôi phục sản xuất để bà con địa phương được vui Tết đón xuân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Bị mất toàn bộ nhà cửa, tài sản sau cơn lũ lịch sử tháng 10 năm 2017.
Nhưng nhờ sự hỗ trợ của huyện, gia đình anh Phùng Văn Quyết ở bản Bang, xã Mường Bang, huyện Phù Yên đã làm được ngôi nhà cấp.
4 trị giá hơn 70 triệu đồng trên mảnh đất vườn của gia đình.
Trong ngôi nhà nhỏ dù còn đơn sơ nhưng ấm cúng, vợ chồng anh cũng yên tâm có nhà mới để ăn Tết.
Nhà cũng mất trắng, không còn cái gì nữa. Được Đảng, Nhà nước hỗ trợ tôi. Bây giờ cũng làm nên một cái nhà là nhà nhỏ cho vợ con ở, rất cảm ơn. Có là.
Các nhà hỗ trợ, cảm ơn Đảng và nhà nước đã hỗ trợ chúng tôi, đã làm được căn nhà bây giờ đã ổn định rồi.
Là xã bị thiệt hại nặng nề nhất trong cơn lũ lịch sử tháng 10 năm 2017.
Xã Mường Bang đã chủ động bố trí, sắp xếp ổn định nơi ở cho 20 hộ.
Vẫn còn 4 hộ sen ghép trong bản.
Trong những ngày giáp Tết, bà con tại điểm tái định cư đang hoàn tất những phần việc còn lại để đón năm mới trong những ngôi nhà mới.
Quỹ nhân đạo của xã cũng như quỹ nhân đạo huyện cũng có những suất quà, phần quà cho những hộ gia đình cách mạng.
Hộ gia đình có công và những hộ đặc biệt là đối với những hộ bị thiên tai.
Làm sao mà tất cả các hộ ai cũng có Tết, không ai bị thiếu đói hay thiếu ăn trong cái dịp Tết.
Huyện đã tập trung chỉ đạo.
Trước mắt là khắc phục cái thiên tai vừa rồi để bà con ổn định sản xuất và nâng cao đời sống.
Thứ hai là tập trung khắc phục nhất là cái nhà cửa.
Chuyển nhà thì cơ bản đã xong, giờ còn đang triển khai 3 cái khu điểm tái định cư mà.
Ở chỗ hai điểm ở chỗ bản ở Mường Bang và một điểm Tường Tiến thì các bạn đang đẩy nhanh tiến độ.
Còn các công trình điện thì cơ bản đến nay đã xong, đã khắc phục xong.
Đường giao thông.
Cũng đã khắc phục xong.
Dù vẫn còn nhiều khó khăn trước mắt, nhưng với truyền thống yêu thương và đùm bọc của cả cộng đồng.
Và những gì mà cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể huyện Phù Yên nói riêng.
và tỉnh Sơn La nói chung đã và đang triển khai.
Thì những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách.
Các hộ bị thiệt hại nặng do thiên tai sẽ được đón một cái Tết thật sự vui tươi và ấm áp tình người.